Nguyễn Hữu Quốc Duy, 31 tuổi và Nguyễn Hữu Thiên An, 21 tuổi, cùng trú tại phường Cam Phú, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Theo cáo trạng, cả hai đối tượng trên là anh em họ hàng, cùng rủ nhau tuyên truyền chống phá Đảng, nhà nước ta dưới nhiều hình thức.
Nguyễn Hữu Quốc Duy từ năm 2009 đến năm 2015 qua trang mạng xã hội Facebook đã đăng tải tuyên truyền 58 bài viết có nội dung xuyên tạc, chống chính quyền, Đảng, Nhà nước.
Cũng từ Facebook, Nguyễn Hữu Thiên An thường xuyên truy cập vào các trang mạng có những đề tài nội dung chống phá nhà nước Việt Nam có tên gọi Tuổi trẻ yêu nước.
Trong năm 2015, An đã nhiều lần viết bậy lên tờ tiền 50.000 đồng Việt Nam, dùng sơn nước vẽ khẩu hiệu bôi nhọ chống đối Đảng, Nhà nước ta lên tường để chụp ảnh đăng trên mạng.
Lôi kéo nhiều người cùng tham gia và được tổ chức Việt Tân mời sang Singapore tham dự lớp tập huấn truyền thông chống phá nhà nước xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tại phiên tòa, hai bị cáo đều thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình, tỏ ra ăn năn hối cải do nhận thức kém và bị lợi dụng xúi giục kích động.
Hành vi của các bị cáo đã cấu thành tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam quy định tại Điều 88 Bộ Luật Hình sự.
Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tuyên phạt Nguyễn Hữu Quốc Duy 3 năm tù và Nguyễn Hữu Thiên An 2 năm tù.
Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án để điều tra.
Làm rõ nhóm côn đồ mang hung khí đến nhà dân truy sát, bắn bị thương một người dân, hủy hoại nhiều tài sản xảy ra vào hôm ngày 20 tháng 8 vừa qua.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 20 tháng 8.
Một nhóm thanh niên khoảng 20 người mang theo dao và mã tấu đến nhà anh Trịnh Ngọc Đỉnh.
Trú tại thôn Yên Khang, xã Quảng Yên, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa và yêu cầu gặp người có tên là Hùng.
Sau đó một nhóm người trong nhà anh Đỉnh đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm 20 người này.
Sau đó đã có tiếng súng nổ lên khiến anh Trịnh Ngọc Thành, em trai anh Đỉnh bị bắn trúng chân phải đi bệnh viện cấp cứu.
Một người hàng xóm của gia đình anh Đỉnh còn bị thương nhẹ do đạn trúng.
Lực lượng công an sau đó cũng đã tìm thấy nhiều viên đạn nhỏ vương vãi ở khắp nơi.
Nhiều tài sản của gia đình anh Đỉnh cũng bị hư hỏng.
Hiện công an huyện Quảng Sương đã quyết định khởi tố vụ án và đang truy xét các đối tượng.
Công an huyện Quảng Sương cũng đang xem xét để khởi tố một số hành vi khác có liên quan.
Sau 26 năm bị truy nã về tội buôn bán phụ nữ, đối tượng Hoàng Văn Tích có hộ khẩu thường trú tại thị trấn Đình Lập, huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn, vừa bị lực lượng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Theo tài liệu của Công an tỉnh Quảng Ninh, Hoàng Văn Tích làm nghề buôn bán, thường xuyên qua lại biên giới khu vực cửa khẩu Bắc Sa, Đình Lập, Lạng Sơn.
Năm 1989, Tích đã cùng với một đối tượng ở Quảng Ninh và Trung Quốc.
Lừa bán hai phụ nữ.
Cuối năm 1990, Tích bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh ra lệnh truy nã về tội buôn bán phụ nữ.
Tại cơ quan công an, Hoàng Văn Tích khai nhận trong hai lần lừa bán các nạn nhân, đối tượng đã bán được một phụ nữ.
Lần thứ hai đưa người sang Trung Quốc bán thì Tích bị lực lượng chức năng ở đây bắt giữ một tháng.
Khi trở về Việt Nam, lẩn trốn ở nhiều nơi, Tích đã đến quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng sinh sống.
Ngày 23 tháng 8, Hoàng Văn Tích về thị trấn Đình Lập, Lạng Sơn để giải quyết việc riêng thì bị bắt.
Hiện nay tội phạm sử dụng vũ khí tự chế gây án, gây dối an ninh trật tự đang có diễn biến phức tạp.
Công tác quản lý vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, nhất là các loại súng vũ khí tự chế trái phép đang đặt ra rất nhiều thách thức cho cơ quan chức năng.
Vâng, và trước tình hình này, tỉnh Quảng Ninh đã đẩy mạnh đấu tranh triệt xóa ổ nhóm tội phạm.
Phát hiện và ngăn chặn kịp thời các đối tượng sử dụng vũ khí gây dối an ninh trật tự.
Đặc biệt là đẩy mạnh việc quản lý tuyên truyền người dân tự giác giao nộp vũ khí.
Ngày 30 tháng 9 năm 2015, Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt khẩn cấp đối tượng Cao Đăng Sửu.
Sinh năm 1973 về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và sản xuất vũ khí tự tạo trái phép với số lượng lớn.
Ngày 23 tháng 2 năm 2016, tại thôn Đồng Ho.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Hai nhóm đối tượng sử dụng vũ khí tự chế gây mất an ninh trật tự.
Đây là hai vụ việc đã được Công an tỉnh Quảng Ninh ngăn chặn kịp thời, không để xảy ra diễn biến phức tạp.
Những vụ việc mà liên quan đến vũ khí, công cụ thô sơ, vũ khí thô sơ và công cụ hỗ trợ và súng tự chế là giảm đi rất nhiều.
Để đạt được cái kết quả này là do việc chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh.
Các lực lượng nghiệp vụ như hình sự, ma túy và công an các phường và phòng nghiệp vụ như phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Phòng cảnh sát giao thông đường thủy, đường bộ làm tốt công tác tuyên truyền và tuần tra kiểm soát.
Để mới đạt được cái kết quả giảm thiểu được những cái vụ việc liên quan đến vũ khí.
Từ năm 2012 đến nay, Công an tỉnh Quảng Ninh đã kiểm tra, phát hiện, bắt giữ 295 vụ.
ba trăm chín mươi năm đối tượng có liên quan đến vũ khí
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, thu giữ hơn 900 khẩu súng các loại, 12.700 viên đạn.
Gần 8.000 vũ khí thô sơ cùng nhiều tăng vật khác.
Bên cạnh đó, công tác tuyên truyền vận động quần chúng đã thu hồi được hơn 1.200 khẩu súng các loại.
Gần 2.600 vũ khí thô sơ và hơn 23.000 kíp nổ.
Thực tế cho thấy, để quản lý tốt và giảm thiểu các vụ án liên quan đến sử dụng vũ khí trái phép.
Thì ý thức tự giác của người dân là yếu tố then chốt.
Vận động họ hàng, con cháu có vũ khí là phải mang đi nộp.
Và đi tuyên truyền cho làng xóm, nhân dân của khu phố và cộng đồng.
Là dùng vũ khí để trong nhà là rất nguy hiểm cho gia đình và cho mọi người trong xã hội.
Nếu mình có sử dụng cái đấy ở trong nhà mà cái việc đấy nó xảy ra thì gia đình mình.
Bản thân gia đình mình gánh chịu trước.
Và đến cả xã hội. Đến cái việc đấy nên chúng tôi cố gắng bằng mọi vấn đề ở khu phố và tổ dân.
Và vận động mọi tổ chức để cho dân phải mang giao nộp toàn bộ vũ khí, vật liệu nổ, trang thiết bị đến cho công an.
Công tác quản lý vũ khí, vật liệu nổ trên địa bàn tỉnh trong thời gian tới.
Phối hợp với công an địa phương, nhất là lực lượng công an phường xã và lực lượng bảo vệ dân phố.
Làm cái công tác tuyên truyền, vận động nhân dân giao nộp và một mặt nữa.
Dùng các biện pháp nghiệp vụ để phát hiện những đối tượng mà tàng trữ, sản xuất tàng trữ những loại công cụ vũ khí tự chế này.
Để có cái biện pháp phối hợp với các phòng nghiệp vụ như phòng cảnh sát hình sự điều tra khám phá, thu giữ và xử lý đối tượng.
Để giảm thiểu các vụ án liên quan đến sử dụng vũ khí thô sơ tự chế, ngoài đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao ý thức của người dân.
Thì cần thắt chặt quản lý và có các chế tài mạnh hơn để răn đe các đối tượng vi phạm.
Qua đó góp phần.
Đảm bảo an ninh trật tự và tính mạng tài sản của nhân dân.
Tiếp sau đây là một tin vui cho các khách hàng mua nhà ở xã hội.
Đó là sổ đỏ sẽ được làm ngay sau khi nhận bàn giao nhà, thay vì phải chờ đợi từ 4 đến 5 năm như thời gian vừa qua.
Và đây là một thay đổi lớn trong thông tư 19 do Bộ Xây dựng ban hành.
Cụ thể, từ ngày 15 tháng 8 sẽ không có giá tạm tính của nhà ở xã hội.
Thay vào đó, chủ đầu tư chỉ tính giá bán một lần.
Và trình Sở Xây dựng thẩm định.
Sau đó chủ đầu tư sẽ công bố giá bán chính thức giống như cách làm tại các dự án nhà ở thương mại hiện nay.
Việc này giúp cho người mua nhà yên tâm về giá và giúp cho doanh nghiệp tiết kiệm được thời gian và chi phí.
Khi không phải làm đến hai lần giá, một lần giá tạm tính, một lần giá chính thức.
Sau ngày 15 tháng 8, người mua sẽ có giá bán chính thức, không còn giá tạm tính.
Với những dự án người dân đã vào ở trước thời điểm thông tư mới có hiệu lực vẫn phải tiếp tục chờ đợi.
Khi nào chủ đầu tư thực hiện quyết toán xong công trình, họ mới có giá bán chính thức để làm sổ đỏ.
Thông tin mà chúng tôi vừa mới cập nhật đó là vào khoảng 14 giờ ngày hôm qua.
Một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại cơ sở sản xuất vàng mã.
Nằm trong một con hẻm đường nhỏ ở Bùi Minh Trực, quận 8, tp Hcm.
Vụ hỏa hoạn trên đã thiêu rụi hàng trăm mét vuông xưởng sản xuất cùng với nhiều tài sản bên trong.
Nhiều nhà dân trong khu vực này cũng bị ảnh hưởng nặng.
Theo thông tin ban đầu, thời điểm trên người dân trong khu vực phát hiện khói lửa bốc lên dữ dội.
Tại một cơ sở chuyên sản xuất kinh doanh vàng mã, đèn sáp thuộc khu vực phường 5 quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng tại chỗ đã nỗ lực dập lửa nhưng không thành.
Do lúc này đang có gió mạnh, đồng thời bên trong kho xưởng có chứa nhiều nguyên liệu dễ cháy.
Nên ngọn lửa đã nhanh chóng bao trùm toàn bộ kho xưởng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh đã điều động hàng chục xe chuyên dụng.
Cùng với nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai các phương án chữa cháy từ nhiều hướng.
ngăn không để cháy lan sang các khu vực đông dân cư.
Thời điểm trên mặc dù trời có mưa lớn nhưng ngọn lửa vẫn bốc lên dữ dội.
Khói độc tỏa ra mù mịt khắp các hướng.
Đến 16 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Vụ hỏa hoạn tuy không gây thương vong về người nhưng đã thiêu rụi hàng trăm mét vuông kho xưởng.
Cùng với nhiều tài sản bên trong, đồng thời gây thiệt hại nặng cho ít nhất 5 nhà dân trong khu vực.
Do bị cháy lan. Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Các vụ hỏa hoạn xảy ra luôn để lại những thiệt hại lớn về người và tài sản.
Đã luôn luôn có những bài học kinh nghiệm được rút ra về các hành vi an toàn cháy nổ.
Để tránh xảy ra sự cố. Tuy nhiên, vấn đề dự trù phương án để chữa cháy và cứu hộ.
Khi thiết kế nhà cửa hoặc các hộ kinh doanh cá thể thực tế trên hiện nay vẫn chưa được chú trọng.
Vâng, như trong vụ cháy xảy ra vào chiều ngày 22 tháng 8 vừa qua tại phường Mộ Lao.
Quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, toàn bộ ngôi nhà 5 tầng đã bị cháy thiêu rụi, hai người thương vong.
Và điều đáng nói trong vụ cháy này đó chính là ngôi nhà này được thiết kế khá là kiên cố.
Nhưng không tính toán đến phương án phòng chống cháy nổ.
Đó chính là một trong những nguyên nhân đã khiến cho hậu quả hết sức nặng nề.
Một ngày sau vụ cháy, người dân quanh khu vực vẫn chưa hết bàng hoàng.
Sau 2 tiếng kể từ khi đám cháy bùng phát, ngọn lửa đã thiêu rụi toàn bộ tài sản trong căn nhà 5 tầng.
Khiến hai nạn nhân thương vong. Ngôi nhà có diện tích 56 m2.
Toàn bộ tầng 1 là cửa hàng trưng bày và bán sản phẩm dệt may Hanosimex.
Do đó, ngọn lửa gặp vật dụng dễ cháy như vải vóc, các loại bao bì càng dễ bùng phát dữ dội.
Lúc ấy thì em đang ngồi ở đây thì được cô Sáu, chủ nhà bên cạnh gọi em ra mở khóa.
Em mở khóa ra thì đã bắt đầu thấy lửa cháy ở dưới gầm cầu thang.
Em không biết làm cách nào thì em mới gọi mọi người.
Hô hào mọi người thì tay em đau, em không mở được khóa, em phải gọi người mở khóa hộ.
Em gọi mọi người kéo hết quần áo ra ở ngoài.
Xong rồi bắt đầu mọi người kéo hết khóa thì lửa bắt đầu nó lan rộng quá, bắt đầu nó bốc lên tầng 2.
Thì bắt đầu em với mọi người lấy hết đồ đạc, múc nước từ bên nhà nọ sang nhà kia, xong vào để dập được tầng.
Qua cái nhận định ban đầu, chúng tôi cũng có thể xác định đấy là nguyên nhân cháy xác định từ cái việc nạp ắc quy của xe đạp điện tại.
Tầng 1 của gia đình xảy ra cháy, và từ cái việc mà chất cháy ở tầng 1 rất nhiều gọi là vải sợi may mặc.
Cho nên là cái vụ cháy phát triển rất là nhanh và trở thành một vụ cháy lớn và gây thiệt hại rất nghiêm trọng.
Với thiết kế ngôi nhà từ tầng 2 đến tầng 5 đều bịt kín khung sắt mà người dân vẫn hay gọi là chuồng cọp như thế này.
Rõ ràng đã gây ra ảnh hưởng đến công tác chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.

do hai nạn nhân trong vụ cháy này người dân cùng các cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã phải phá tường rào nhà hàng xóm để tiếp cận hiện trường

Trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện còn hàng trăm nhà chung cư cũng như các hộ dân có thiết kế những lồng sắt hay còn gọi là chuồng cọp rất kiên cố với mục đích đảm bảo an ninh.
Tuy nhiên, chỉ khi xảy ra những vụ hỏa hoạn như thế này, nhiều người mới giật mình.
Nếu không tính toán đến phương án xảy ra sự cố cháy nổ thì chắc chắn hậu quả để lại sẽ rất nặng nề.
Tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, để ứng phó với những diễn biến bất thường của thời tiết trong mùa mưa năm nay, tỉnh Quảng Trị đang có nhiều giải pháp nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến công tác đảm bảo an toàn hồ đập trên địa bàn tỉnh.
Với hệ thống sông suối dày đặc, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị hiện có khoảng 35 hồ đập lớn nhỏ.
Trong đó, một số hồ do thời gian sử dụng quá lâu và ảnh hưởng của thiên tai nay đã xuống cấp.
Vì vậy, để đảm bảo an toàn trong quá trình vận hành, sử.
Hồ đập này, huyện Hải Lăng đã tích cực triển khai nhiều giải pháp.

Trong những ngày này, Công ty Quản lý và Khai thác Công trình Thủy lợi Quảng Trị đã chỉ đạo đơn vị thi công.
Đẩy nhanh tiến độ các công trình đang sửa chữa, nâng cấp, đảm bảo hoàn thành trước mùa mưa lũ đến.
Cái số hồ quản lý của công ty hiện nay thì có hai cái công trình trọng điểm.
Tức là hồ Trúc Kinh và hồ của La Ngà đang tổ chức triển khai nâng cấp sửa chữa.
Cái này là do bên sở làm chủ đầu tư thì hiện nay cũng đang khẩn trương hoàn thiện.

Là vượt lũ của năm 2015.
Tỉnh Quảng Trị hiện có 131 hồ đập lớn nhỏ, hiện nay mực nước các hồ chứa đang ở mức thấp.
Vì vậy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các ngành chức năng tăng cường kiểm tra.
Rà soát, thường xuyên báo cáo, cập nhật tình hình của các hồ đập trên địa bàn.
Để có giải pháp khắc phục kịp thời.
Ủy ban tỉnh đã đi kiểm tra tất cả các cái hồ đập chứa trên cái địa bàn của tỉnh.
Và chỉ đạo các cái đơn vị của ngành.
Nông nghiệp Phát triển nông thôn, công ty khai thác công trình thủy lợi.
Cũng như các huyện thường xuyên kiểm tra rà soát lại cái hệ thống những cái hồ đập chính.
Những hồ lớn để mà phòng chống cái rò rỉ nước ra ngoài.
Cũng như là các bảo quản, bảo dưỡng thường xuyên.
Những cái công trình hồ đập nhỏ phục vụ tưới tiêu cho sản xuất nông nghiệp.
Tiến hành rà soát, kiểm tra, xuống cấp.
Thì lập cái kế hoạch để Ủy ban tỉnh phê duyệt cho nâng cấp trong.
Đến thời điểm này, các công trình hồ đập trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đang được khẩn trương thi công các hạng mục chính để vượt lũ an toàn.
Đối với các hồ đập nhỏ, tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các địa phương.
Phân công lực lượng thường xuyên túc trực.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và của trong.
Mưa lớn trong những ngày qua đã khiến một số địa phương bị sạt lở đất.
Nhiều nơi giao thông bị chia cắt, ảnh hưởng tới việc đi lại của người dân.
Tại tỉnh Lào Cai, tuyến quốc lộ 4D của thị trấn Sapa đã bị chặn đứt do sạt lở đất.
Vào sáng ngày 23 tháng 8 đã thông xe một chiều vào lúc 16 giờ cùng ngày.
Khoảng 16 h ngày 23 tháng 8, tuyến quốc lộ 4D nối thành phố Lào Cai đi Lai Châu.
Đã được thông xe một chiều sớm hơn dự kiến 2 tiếng.
Tuy nhiên, lượng đất đá bị sạt lở trên tuyến đường nối Lào Cai Lai Châu vẫn còn rất lớn.
Hiện các xe máy, xe khách đều có thể lưu thông bình thường.
Tuy nhiên hai bên đường vẫn còn đất đá chưa hót dọn xong.
Đơn vị đang nhanh chóng tiến hành công tác khắc phục để sớm thông xe hai chiều.
Cho các phương tiện lưu thông thuận lợi.
Dù tuyến đường quốc lộ 4D tại Sapa đã được thông xe, lực lượng chức năng vẫn túc trực hai đầu.
Để phân luồng điều tiết, hướng dẫn người dân lưu thông an toàn.
Còn vào khoảng 17 h ngày 22 tháng 8 đã xảy ra một vụ tai nạn trên cầu Rạch Miễu.
Ở quốc lộ 60 nối hai tỉnh Bến Tre, Tiền Giang khiến một người tử vong.
Vào thời điểm trên, một thanh niên tên là Phương quê ở Trà Vinh chạy xe máy.
Khi vừa lên đến giữa nhịp số 2 của cầu Rạch Miễu phía trên Cồn Phụng thuộc tỉnh Bến Tre.
Xe của Phương đã va vào xe ba gác bị chết máy đang đậu ở bên làn đường dành cho xe hai bánh.
Sau khi va vào xe ba gác, Phương loạng quạng tay lái, lấn ra giữa làn xe bốn bánh.
Cùng lúc này, một chiếc xe tải chạy tới đã tông mạnh vào khiến Phương ngã xuống đường và tử vong tại chỗ.
Sáng qua tại km 1031 970 trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn.
Đã xảy ra vụ va chạm giữa hai xe ô tô chạy ngược chiều. Vụ va chạm khiến tài xế xe tải bị thương.
Vào thời điểm trên, ô tô khách giường nằm Cúc Tùng chở trên xe hơn 30 hành khách chạy theo hướng từ Nam ra Bắc.
Khi đến địa điểm trên thì va chạm với xe ô tô tải chạy ngược chiều.
Cú va chạm đã làm xe ô tô tải rơi xuống vệ đường.
Tài xế của xe tải bị thương nặng phải đi cấp.
Xe khách dường nằm Cúc Tùng lao vào nhà một hộ dân phía dưới đường, làm gãy trụ điện, trụ ngõ và hư hỏng tường rào.
Rất may, hơn 30 hành khách trên xe không bị thương.
trong dịp lễ quốc khánh mùng hai tháng chín và khai giảng năm học mới hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Nhu cầu đi lại của nhân dân.
trong dịp lễ quốc khánh mùng hai tháng chín và khai giảng năm học mới hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy

trong dịp lễ quốc khánh mùng hai tháng chín và khai giảng năm học mới hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Theo ngày chẵn lẻ trên các tuyến phố như Dã Tượng, Trần Quốc Toản, Nguyễn Gia Thiều.
Ngay sau khi đề án được công bố đã có rất nhiều ý kiến trái chiều về vấn đề này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Phố Dã Tượng, khu phố đầu tiên của Hà Nội được thí điểm triển khai quy định đỗ xe theo ngày chẵn lẻ.
Theo đề án, các ô tô dừng xe trên phố này vào ngày chẵn phải đỗ bên chẵn và ngược lại.
Theo các chuyên gia, cách làm này rất khó áp dụng nhưng cần thiết trong giai đoạn này.
Mà thực thi những cái giải pháp này là hết sức khó khăn, rất là khó khả thi.
Vì sao? Vì chúng ta có một cái cách làm mà nó không căn cơ.
Tức là hôm nay tháng này thì làm nhưng tháng sau không ai kiểm tra thì người ta để quay lại như cũ.
Vì vậy cho nên là như tôi vừa nói là một giải pháp tình thế cần thiết.
Và cũng cần phải triển khai sớm để mà giảm bớt cái vấn đề ùn tắc.
Giảm bớt cái tai nạn giao thông ở trên những cái đường phố.
Thực tế thì giải pháp này đã mang lại hiệu quả tại một số tuyến đường ở thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Tuy nhiên, nếu áp dụng tại Hà Nội sẽ gặp không ít trở ngại.
Chúng ta thử phân tích xem, ví dụ trên những đường trục ra vào đô thị như Nguyễn Trãi.
Như là đường Xuân Thủy, đường Nhổn, hướng Nhổn, rồi đường Giải Phóng, đúng không ạ?
Thì trên những đường trục đấy thì cái lưu lượng chiều ra và chiều vào nó biến động theo ngày, theo giờ trong ngày.
Ví dụ như cao điểm buổi sáng.
Chiều từ ngoại thành vào thành phố đông.
Nhưng giờ cao điểm buổi chiều thì lại ngược lại, từ thành phố ra ngoài đông.
như vậy thì trong một ngày thì nó đã biến động như thế rồi
Nhưng hàng ngày nó đều biến động như nhau cả.
Cho nên chúng ta cầm và đỗ xe gọi là trao đổi đối xứng nhau như thế thì.
Người ta sẽ không tận dụng được cái năng lực thông hành của đường.
Các đường ở trong nội thành thì nó hầu như nó không thay đổi lưu lượng.
Những đường nhỏ như chúng ta đang triển khai thí điểm đấy.
Thì là những đường chủ yếu là những đường nhánh để tiếp cận đến các khu dân cư và các địa điểm thu hút phát sinh khác.
Thế thì lưu lượng nó như nhau.
Thì việc tôi đã cho đỗ rồi, tức là năng lực thông hành ở cả hai phía.

Nên là tôi áp dụng đỗ ở bên này thì bên kia thông thoáng và ngược lại. Nhưng mà nếu năng lực đã dư rồi thì việc đấy là không cần thiết.
Thực tế thời gian qua cho thấy tình trạng ùn tắc giao thông tại các đô thị lớn như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đã ở mức báo động.
Việc tìm ra giải pháp để giảm thiểu tình trạng này là vô cùng cấp.